Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.